Nổi bật trong tuần qua. Thưa quý vị và các bạn, ngày 20 tháng 9 vừa qua, lễ công bố và tôn vinh 102 sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu cấp quốc gia năm 2000.
Và khai mạc hội chợ triển lãm hàng công nghiệp nông thôn tiêu biểu năm 2017 đã diễn ra tại Hà Nội.
Sự kiện do Cục Công nghiệp Địa phương phối hợp với Trung tâm Thông tin Công nghiệp và Thương mại, Bộ Công Thương tổ chức.
Nhằm tạo điều kiện xúc tiến, quảng bá hình ảnh sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu.
Theo ban tổ chức, năm nay có 102 sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu.
Cấp quốc gia được bình chọn theo nhóm sản phẩm, gồm nhóm sản phẩm thủ công mỹ nghệ.
Nhóm sản phẩm chế biến nông lâm thủy sản và đồ uống, nhóm sản phẩm thiết bị, máy móc, dụng cụ và phụ tùng cơ khí.
Và nhóm các sản phẩm khác.
Việc tổ chức bình chọn sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu được thực hiện theo 4 cấp.
Gồm cấp huyện, cấp tỉnh, cấp khu vực và cấp quốc gia.
Những sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu được bình chọn dựa trên tiêu chí.
Về đáp ứng thị trường và khả năng phát triển sản xuất, kinh tế, kỹ thuật, xã hội và môi trường.
Văn hóa và thẩm mỹ cùng một số tiêu chí khác.
Cùng ngày, hội chợ triển lãm hàng công nghiệp nông thôn tiêu biểu năm 2017 đã khai mạc.
Đây là một trong chuỗi hoạt động khuyến công hỗ trợ đối với các sản phẩm được công nhận là sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu.
Tạo điều kiện giới thiệu, quảng bá hình ảnh các sản phẩm này trên thị trường trong nước và quốc tế.
Hội chợ sẽ diễn ra từ ngày 20 đến ngày 24.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, trưởng Ban Cứu trợ Trung ương đã tiếp nhận ủng hộ đồng bào miền Trung.
Bị thiệt hại do cơn bão số 10 từ Văn phòng Chính phủ, thành phố Hải Phòng và tỉnh Thái Nguyên.
Theo thống kê của Ban chỉ đạo phòng chống lụt bão Trung ương, cơn bão số 10 đã làm 10 người chết.
Và mất tích, hơn 200 người bị thương, cùng 200.000 ngôi nhà bị sập, tốc mái, thiệt hại về tài sản.
Ước tính hơn 11 tỷ đồng.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng thời chia sẻ khó khăn với người dân miền Trung.
Trong cơn bão số 10 vừa qua, các tỉnh, thành phố, cơ quan ban ngành với tinh thần lá lành đùm lá rách.
Đã chung tay ủng hộ đồng bào miền Trung ruột thịt.
Theo đó, Văn phòng Chính phủ ủng hộ 387 triệu đồng, thành phố Hải Phòng ủng hộ 6 tỷ đồng.
Và thành phố Thái Nguyên ủng hộ 1 tỷ đồng.
Thay mặt Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Trần Thanh Mẫn đã gửi lời cảm ơn.
Tới các bộ ngành, cơ quan địa phương đã kịp thời hỗ trợ để người dân miền Trung khắc phục những khó khăn và thiệt hại.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn hứa sẽ quản lý quỹ cứu trợ thật nghiêm túc, sử dụng đúng mục đích và trao đúng đối tượng.
Sự ủng hộ của các cơ quan ban ngành và các tỉnh thành phố sẽ là nguồn động viên to lớn.
Để đồng bào miền Trung sớm ổn định cuộc sống.
Cùng với những hoạt động quyên góp của các cơ quan ban ngành, nhiều tổ chức doanh nghiệp trong nước.
Cũng đã chung tay hỗ trợ đồng bào miền Trung khắc phục hậu quả do cơn bão số 10 gây ra.
Trong số đó có Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Với tinh thần tương thân tương ái, tập thể lãnh đạo cán bộ nhân viên của tập đoàn đã ủng hộ số tiền hơn 500 triệu đồng.
Hưởng ứng lời kêu gọi của tập đoàn.
Công đoàn Dầu khí Việt Nam, đông đảo cán bộ nhân viên và người lao động của các đơn vị đã tích cực tham gia ủng hộ đồng bào miền Trung.
Tính đến thời điểm hiện tại, ước tính số tiền quyên góp ủng hộ của người lao động ngành dầu khí là hơn 3 tỷ đồng.
Đang được dư luận đặc biệt quan tâm.
Tổng diện tích nghiên cứu lập quy hoạch là hơn 98 hectare.
Dân số dự kiến là 44.000 người.
Những ý kiến băn.
Khoăn tập trung vào sự xuất hiện của công trình cao tới 70 tầng tại khu vực nội đô.
Cùng với đó là vấn đề áp lực về hạ tầng, giao thông và liệu công trình ga Hà Nội với bề dày lịch sử hơn 100 năm có còn hay không?
Đồ án phân khu ga Hà Nội và vùng phụ cận áp dụng mô hình TOD phát triển đô thị gắn với các đầu mối giao thông công cộng.
Do đơn vị tư vấn Nikken Seikei của Nhật Bản thực hiện.
Quy hoạch được xác lập với các ý tưởng chủ đạo, đó là cải thiện tái thiết đô thị.
Nâng cao chất lượng sống khu vực phía Tây Nam ga Hà Nội, tái định cư 100% dân cư hiện có của khu tập thể Văn Chương.
Khu vực Hồ Linh Quang, tạo lập một trung tâm đầu mối giao thông vận tải đa phương thức.
Với việc mở rộng và tạo sự kết nối một số tuyến đường hiện có như Lý Thường Kiệt.
Giao thông trên mặt đất cũng sẽ được cải thiện theo mạng lưới ô bàn cờ như hiện trạng của khu vực phố cổ.

giao thông trên mặt đất cũng sẽ được cải thiện theo mạng lưới hồ bàn cờ như hiện trạng của khu vực phố cổ

Thay vì đi theo lối cách tân hiện đại với nhiều mẫu mã mới có xuất xứ từ nước ngoài như trà xanh, sữa dừa, bào ngư.
Năm nay, các thương hiệu bánh trung thu gia truyền vẫn giữ nguyên những nét đặc trưng của hương vị cổ truyền nhằm giữ chân những khách hàng đam mê hương vị thuần Việt.
năm nay các thương hiệu bánh trung thu gia truyền vẫn giữ nét đặc trưng của hương vị cổ truyền nhằm giữ chân những khách hàng đam mê hương vị thuần việt
năm nay các thương hiệu bánh trung thu gia truyền vẫn giữ nét đặc trưng của hương vị cổ truyền nhằm giữ chân những khách hàng đam mê hương vị thuần việt
Vâng, thưa quý vị và các bạn, Tết Trung Thu đang đến rất gần. Trong những ngày tới, nhu cầu mua bánh sẽ còn tăng lên.
Do đó, việc chuẩn bị tốt nguồn lực hàng hóa, cùng với đó vẫn bảo đảm chất lượng an toàn thực phẩm cũng như giá thành hợp lý sẽ là yêu cầu then chốt để các doanh nghiệp làm bánh trung thu truyền thống tiếp tục khẳng định vị thế và lòng tin đối với người tiêu dùng.
Quý vị và các bạn thân mến, đến đây, chương trình Nhịp sống kinh tế cũng xin được tạm dừng. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau. Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn.